Thành phố Hà Nội đang cân nhắc về các phương án cho học sinh đi học trở lại.
Tuy nhiên, vừa phải đảm bảo an toàn cho học sinh, vừa bảo vệ thành quả phòng chống dịch của thành phố trong thời gian qua.
Với hơn 2 triệu học sinh các cấp, Hà Nội là địa phương có số học sinh lớn nhất cả nước.
Giữa các quận huyện thị xã của thành phố lại có sự chênh lệch đáng kể về điều kiện học tập cũng như diễn biến dịch COVID-19.
Do đó, việc dạy và học trực tuyến tại các vùng của thành phố cũng có những kết quả khác nhau.
Trước mong muốn cho con trở lại trường của các phụ huynh ở các vùng xanh, vùng ngoại thành.
Thành phố Hà Nội đang cân nhắc về phương án cho học sinh đi học trở lại.
Tuy nhiên, vừa phải đảm bảo an toàn cho học sinh, vừa bảo vệ thành quả chống dịch của thành phố trong thời gian qua.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội có dấu hiệu khả quan, số ca F0 tại cộng đồng trong các ngày gần đây giảm mạnh.
Song thực tế vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ với những biểu hiện lơ là, chủ quan của người dân nên không.
Vội, với số lượng học sinh đông nhất cả nước thì việc đảm bảo an toàn cho các em là ưu tiên hàng đầu của thành phố.
Tránh trường hợp như các địa phương phải tạm ngưng việc học tập trực tiếp ở trường của cả trăm nghìn học sinh.
Vì phát hiện có học sinh và giáo viên dương tính với SARS-CoV-2.